Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội giết người. Theo cáo trạng vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10 năm 2021, Cường có biểu hiện bệnh lý tâm thần, lấy một cây sắt nhọn đi đến nhà Ca Thị Sang trú tại địa phương.
Thấy Sang, Cường đi đến dùng cây nhọn đâm nhiều nhát vào người làm Sang tử vong tại chỗ.
Xong Cường tiếp tục đến chỗ Nguyễn Văn Hận đang ngồi câu cá, đâm nhiều nhát vào người, làm Hận ngã xuống kênh.
Sau đó Cường quay lại thấy Ca Văn Thới là bố của Sang liền đâm nhiều nhát vào người Thời.
Lúc này người dân phát hiện đến căn ngăn bắt giữ Cường giao cho công an xã.
Đồng thời đưa Thời và Hận đến bệnh viện cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, Thời đã tử vong, còn Hận bị thương tích 50%.
Theo kết quả giám định pháp y tâm thần, tại thời điểm phạm tội, Cường hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi nhưng có năng lực về trách nhiệm hình sự.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thanh Cường tù chung thân về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại trên 400 triệu đồng.
Cũng vào ngày 25 tháng 3, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Kiệt sinh năm 2001 trú tại Cà Mau để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, Kiệt đi xe máy đến tiệm vàng thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An hỏi mua vàng.
Khi đang xem một chiếc lắc vàng, đối tượng vờ nói ra xe lấy tiền trả rồi bất ngờ cầm vàng bỏ chạy.
Tuy nhiên, nhân viên tiệm vàng đã cảnh giác hô hoán kịp thời cùng người dân bắt giữ Kiệt cùng tăng vật giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Kiệt thừa nhận hành vi phạm tội do chơi cờ bạc qua mạng dẫn đến nợ nần không có khả năng chi trả nên đã đi cướp giật vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Ngô Đình Tùng, 30 tuổi, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ công an, Tùng là đối tượng nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Tùng đã thực hiện hành vi trộm cắp một điện thoại trị giá 26 triệu đồng trên địa bàn xã Sông Ray rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài nhưng bị lực lượng công an bắt sau đó.
Theo Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, trận động đất ở Mỹ Đức gây rung lắc ở trung tâm Hà Nội vào sáng ngày 25 tháng 3 là do nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Cũng theo Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu.
Vùng đất gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy từng xảy ra động đất trong quá khứ.
Tại Hà Nội vào thế kỷ 12, một trận động đất mạnh cấp 8 đã xảy ra, đã làm bia chùa Báo Thiên bị vỡ làm đôi.
Từ trận động đất trên, cơ quan chức năng cần nghiên cứu phân đoạn đứt gãy sông Hồng để đánh giá nguy hiểm động đất chi tiết hơn.
Khu vực Hà Nội cần thực hiện đánh giá rủi ro động đất.
Người dân sống ven biển huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện vệt nước biển truyền màu đỏ đục trải dài khoảng 3 km.
Trong đó một số vị trí giải nước màu đỏ rộng khoảng 100 m tính từ bờ ra khơi.
Và trước hiện tượng bất thường này, người dân xã Cẩm Nhượng không dám tắm biển hoặc đánh bắt gần bờ vì mỗi đợt sóng nước biển màu đỏ đậm lại xuất hiện nhiều hơn.
Nhiều người dân vùng biển cho biết là nước biển đổi màu đỏ đậm là hiện tượng rất hiếm gặp.
Đến chiều ngày 25 tháng 3, hiện tượng nước biển có màu đỏ vẫn chưa thuyên giảm.
Hiện nay chưa xác định được nguyên nhân cụ thể và theo nhận định có thể là do gió nồm.
Sóng lớn cuốn tàu biển từ ngoài khơi vào bờ dẫn đến nước biển có màu đỏ đậm.